Liên quan đến vụ hành hung bác sĩ xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Người đàn ông 40 tuổi cho rằng các bác sĩ đã chậm cấp cứu con gái của mình.
Đang bị hóc xương cá nên đã la hét bóp cổ đẩy ngã một người.
Vào ngày 29 tháng 7, người đàn ông này đã bị công an quận Bình Thạnh triệu tập.
Để làm rõ dấu hiệu chống người thi hành công vụ.
Theo điều tra vào ngày 28 tháng 7, bé gái 10 tuổi bị hóc xương cá.
Được đưa vào phòng cấp cứu Bệnh viện Nhân dân Gia Định.
Lúc này bé gái đã nuốt vướng và đau, sinh hiệu bình thường, không khó thở, không la khóc.
Nam bác sĩ dặn bé ngồi chờ để nhân viên y tế chuyên khoa tai mũi họng đến nội soi gắp xương.
Tuy nhiên, khoảng 5 phút sau, khi bác sĩ đang ngồi xem phim CT, X quang của các ca chấn thương khác.
Thì bố bé gái đã xông vào la hét, không đồng ý chờ đợi.
Bác sĩ giải thích cần chờ người bên chuyên khoa lên để xử lý cho bệnh nhi.
Thì bị ông này bóp cổ và đẩy ngã.
Làm việc với cơ quan công an, người đàn ông này đã thừa nhận do quá lo lắng.
Việc con mình bị hóc xương.
Phải chờ đợi lâu nên nổi nóng.